các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tố bắt tạm giam vào chiều ngày hôm qua. Công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Cồn Tân Lập, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang. Trong thời gian làm tổng giám đốc công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang, Nguyễn Chí Uy đã tự ý chia phân lô phần đất được quy hoạch làm công viên cây xanh thuộc khu dân cư Cồn Tân Lập thành các lô nhà đất liền kề rồi bán cho nhiều khách hàng ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa, chiếm đoạt số tiền nhiều tỷ đồng.
Đồng thời trong quá trình thực hiện dự án này, Nguyễn Chí Uy cũng đã huy động vốn của nhiều cá nhân chuyển nhượng sản phẩm dự án khi chưa có đủ điều kiện.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra khám xét văn phòng làm việc của công ty cổ phần Sông Đà Nha Trang, địa chỉ số 6 Bãi Dương, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang. Qua khám xét thu giữ 15 thùng tài liệu có liên quan đến dự án khu dân cư Cồn Tân Lập.
Hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép với tổng trọng lượng gần 180 kg vừa bị lực lượng công an Lạng Sơn và Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 24 tháng 12, Công an thành phố Lạng Sơn phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Đã bắt quả tang đối tượng Trương Quang Tiến, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, đang điều khiển xe ô tô đến địa phận thôn Trung Cấp, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Chở theo 6 thùng cát tông bên trong gồm 108 dàn pháo loại 36 lỗ một dàn do Trung Quốc sản xuất với tổng trọng lượng 156 kg.
Bước đầu đã điều tra làm rõ đối tượng Tiến thuê xe ô tô tự lái từ Hà Nội lên khu vực biên giới để vận chuyển pháo thuê cho một đối tượng. Tiến đã tham gia vận chuyển ít nhất 3 lần.
Trước đó tại quốc lộ 22A.
Thuộc ấp Voi, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Trần Hoàng Tùng, chú tỉnh Long An và đối tượng Danh Hùng, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 68 E 1 28780 vận chuyển 23 kg pháo nổ được ngụy trang cất giấu trong ba lô.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số pháo trên mua của một người Campuchia về để bán kiếm lời.
Tàng trữ gần 20.000 bao thuốc lá nhập lậu, đối tượng Nguyễn Xuân Dũng, 39 tuổi, trú tại phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, vừa bị công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh bắt quả tang.
Khám xét nhà riêng của Dũng tại số 18 đường Nguyễn Trãi, lực lượng công an thu giữ gần 20.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu. Trên các bao thuốc không có nhãn phụ tem nhập khẩu, không có chữ tiếng Việt và hình ảnh cảnh báo. Dũng khai.

Giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ một xe tải chở hơn 18 tấn cành nhánh gỗ chắc.
Sáng sớm qua tại km 558 thuộc địa phận xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện xe tải biển kiểm soát 64C 50398.
Di chuyển trên quốc lộ 1 hướng Nam Bắc có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng kiểm tra, phát hiện trên sùng xe tải có hơn 18 tấn cành nhánh gỗ chắc.
Tài xế Phan Văn Thắng, chú tỉnh Quảng Trị xuất trình được một bộ hồ sơ.
Nhưng giữa hồ sơ và số gỗ thực tế trên xe có nhiều chi tiết không thống nhất.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa xe tải cùng số gỗ nói trên.
Về trụ sở phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Rất nhiều đối tượng có hành vi vận chuyển lâm sản đã lợi dụng địa bàn.
Làm nơi trung chuyển các sản phẩm gỗ để đưa về miền xuôi tiêu thụ.
Cùng với đó, nhiều đối tượng khác lại lợi dụng địa bàn để có những hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Quyết tâm không để các đối tượng hoạt động, lực lượng công an huyện Văn Bàn cùng với kiểm lâm.
Đã phối hợp thực hiện nhiều biện pháp nhằm giải quyết triệt để tình trạng này.
Xúc gỗ và 281 thớt gỗ nghiến.
Loại gỗ hiếm nhóm 2A thuộc loại thực vật rừng nguy cấp, quý hiếm.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Văn Bàn phát hiện và thu giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Như Việt lái xe ô tô biển kiểm soát 25C 03320 khai nhận.
Được một người tên Hòa, trú tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Thuê chở số gỗ trên về thị xã Sơn Tây để giao cho khách.
Khi xe di chuyển qua huyện Văn Bàn thì bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện và bắt giữ.
Toàn bộ số gỗ đã được giao cho lực lượng kiểm lâm huyện xác minh làm rõ.
Ở đây thì chúng tôi thường là các cái phương tiện là nó vận chuyển từ các địa phương khác.
Bằng nhiều hình thức phương tiện vận chuyển.
Và trong cái điều kiện thời tiết và trong cái điều kiện vận chuyển lén lút.
Có thể là lợi dụng những đêm hôm rồi thì là những khung thời tiết khắc nghiệt mưa gió.
Những cái tuyến đường đường mòn lối mở ở trong phạm vi của huyện.
Bằng mọi hình thức để các đối tượng vận chuyển và đạt được mục đích vi phạm.
Văn Bàn là huyện có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất của tỉnh Lào Cai.
Hiện tại có rất nhiều loài động thực vật quý hiếm thuộc nhóm cần được ưu tiên bảo vệ.
Bên cạnh đó, sinh sống gần rừng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nên nhiều đối tượng xấu có hành vi móc nối, rụ rỗ bà con khai thác, vận chuyển lâm sản.
Để hạn chế tình trạng này, các lực lượng chức năng đã tăng cường công tác nắm địa bàn.
Cũng như tuyên truyền để người dân nâng cao hiểu biết, cùng chung tay bảo vệ rừng.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây thì.
Tình hình tội phạm liên quan đến lĩnh vực khai thác bảo vệ rừng là cũng có những cái diễn biến phức tạp.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây thì lực lượng điều tra tổng hợp của công an huyện.
Khởi tố điều tra khoảng độ 10 đối tượng, 5 vụ án về lĩnh vực khai thác bảo vệ rừng.
Và đưa ra truy tố trước pháp luật.
Có những vụ thì cơ quan điều tra đã phối hợp cùng với các cơ quan tiến hành tố tụng.
Xem xét để đưa ra xét xử lưu động để tuyên truyền.
Cũng như là.
Giáo dục răn đe và phòng ngừa chung.
Mặc dù đã đạt được kết quả nhất định.
Nhưng công tác đấu tranh phòng ngừa các hành vi khai thác vận chuyển trên địa bàn huyện Văn Bàn nói riêng.
Và trên địa bàn tỉnh Lào Cai nói chung.
Vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn.
Chúng tôi hiện tại vẫn thực hiện chức năng chung của một đội điều tra tổng hợp.
Nên không có một cái lực lượng chuyên biệt về lĩnh vực này.
Nên là cái công tác đấu tranh là cũng có những cái hạn chế nhất định.
Cái khó khăn thứ hai là cái địa bàn.
Do là địa bàn miền núi.
Cái địa hình rất là rộng lớn.
Thế nên là công tác đấu tranh là cũng gặp những cái khó khăn nhất định trong công tác nắm tình hình.
Để thực hiện tốt mục tiêu bảo vệ an toàn diện tích rừng hiện có trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng chức năng cần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu lâm sản.
Góp phần hạn chế tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Quý vị thân mến.
Đêm qua, đông đảo người dân đã vui đón Giáng sinh trong không khí an lành.
Có được điều này là do lực lượng công an tại các địa phương trên cả nước đã có sự chuẩn bị chu đáo.
Sẵn sàng mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự trong đêm Giáng sinh.
Nhất là tại những nơi tập trung đông người.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, đông đảo bà con nhân dân cũng đã đổ ra đường vui đón Giáng sinh.
Để góp phần phục vụ nhân dân và đồng bào theo Thiên Chúa giáo có một đêm Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Công an Khánh Hòa đã bố trí lực lượng triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại các khu vực trọng điểm trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Các địa điểm tập trung đông người dân vui chơi như khu vực nhà thờ núi, quảng trường 2 trên 4, trung tâm thương mại, các điểm vui chơi giải trí.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập chốt phân luồng, điều tiết giao thông, chống ùn tắc và đua xe trái phép.
Đồng thời thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các lực lượng nghiệp vụ và công an phường cũng triển khai các phương án tuần tra, kiểm soát, tập trung đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, gây rối trật tự công cộng.
Tổ chức trực ứng trực, sẵn sàng xử lý kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, góp phần để nhân dân được vui chơi, đón Giáng sinh trong an lành hạnh phúc.
Tỉnh Đồng Nai là địa phương có số lượng giáo dân lớn nhất cả nước với khoảng hơn 1 triệu người.
Để đảm bảo an ninh trật tự, giao thông được thông suốt.
Ban giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường lực lượng tuần tra chốt chặn, điều hòa giao thông.
Tại các tuyến giao thông trọng điểm, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, nhất là đua xe lạng lách đánh võng.
Do đó tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ Noel năm nay được đảm bảo, góp phần để người dân vui lễ Noel được an toàn và bình yên.
Theo ghi nhận tại các giáo xứ, nhà thờ họ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thường tổ chức các hoạt động nghi lễ, trang trí đèn, hoa, buôn bán các đồ lưu niệm.
Theo đó người dân đi chơi lễ, mua sắm rất đông.
Do vậy, mật độ người và phương tiện tăng cao đột biến.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông cho mọi người dân.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa đã huy động trực 100% quân số.
Tăng cường lực lượng, phương tiện làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên các trục đường chính.
Nhất là những tuyến đường có mật độ phương tiện lưu thông cao.
Như đường Phạm Văn Thuận, Nguyễn Ái Quốc, đường Võ Thị Sáu và quốc lộ 1A.
Đảm bảo cho người và phương tiện tham gia giao thông được thông suốt.
Không để xảy ra mất an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông chúng tôi đã chủ động phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự an toàn xã hội.
Triển khai 40 tổ chốt để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung là sẽ điều tiết đảm bảo an toàn giao thông cho bà con đi lại được thuận lợi.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là các đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên tuyến giao thông.
Đặc biệt thì trong dịp này chúng tôi sẽ tập trung xử lý nghiêm các hành vi đua xe, lạng lách đánh võng.
Kiên quyết không để xảy ra các tình trạng đua xe lạng lách đánh võng trên địa bàn.
Ghi nhận tại các điểm như trung tâm tổ chức sự kiện tỉnh, ngã tư đường Phạm Văn Thuận và các giáo xứ Tân Mai, Kẻ Sặt.
Nhà thờ Hà Nội, người dân xem lễ rất đông, tình trạng ùn tắc giao thông có diễn ra vào giờ cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Đã kịp thời phân luồng, điều hòa giao thông nên không để xảy ra tình trạng kẹt xe kéo dài.
Ngoài lực lượng công an thành phố và công an các phường xã thì đã huy động cả lực lượng dân quân thường trực.
Của các phường xã, kể cả ban bảo vệ dân phố để cùng hỗ trợ trên các cái cung đường. Riêng đối với công an thành phố thì.
Được tỉnh tăng cường cho lực lượng cảnh sát cơ động để mà hỗ trợ cho công an thành phố trong cái việc đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
So với mọi năm thì năm nay thời tiết khá thuận lợi, người dân đi chơi lễ rất đông.
Bên cạnh đó, ý thức của người dân tham gia giao thông đã được nâng lên rõ rệt. Năm nay thấy có vẻ như đường xá nó không được, không có ùn tắc mấy. Mọi năm thì đông lắm. Nhưng mà hôm nay cũng năm nay cũng đông nhưng mà nó cũng không thấy xe cộ này nó không có bị ùn tắc thì chắc vì do mấy chú an ninh làm đây chắc nó cũng trật tự được. Để có được kết.
Đã thông tin về tình hình chuẩn bị cung ứng hàng hóa dịp Tết âm lịch cho người dân thủ đô.
Trong đó, lãnh đạo các sở nhận nhiều câu hỏi về đảm bảo nguồn cung và ổn định giá thịt lợn cho dịp Tết.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết, Sở đã xác định lượng hàng hóa thiết yếu phục vụ tính cho 2 tháng Tết.
Đặc biệt về nguồn cung mặt hàng thịt lợn.
Theo số liệu từ Cục Thống kê Hà Nội, từ ngày 1 đến 16 tháng 12, sản lượng lợn hơi xuất chuồng là 11.125 tấn.
Dự kiến cả tháng là 22.250 tấn và cơ bản đáp ứng nhu cầu của tháng Tết.
Sở Công Thương Hà Nội cũng cho biết, Cục Quản lý Thị trường và Sở Tài chính sẽ tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra kiểm soát, công tác chống găm hàng.
Dấu hiệu găm hàng hay không? Đấy. Và khuyến cáo cho người dân không nên găm hàng, vì găm hàng xong đến lúc tất cả găm lại và đến Tết nó bùng ra một cái cung nó cái tỷ lệ xuất chuồng nó cung nó bật ra thì lúc đấy giá tụt xuống thì người chăn nuôi lại chịu thiệt hơn. Cục Quản lý thị trường tăng cường quyết liệt từ nay trong dịp Tết và Sở Tài chính các đồng chí tích cực đi cái kiểm tra giá, các cái yếu tố cấu thành hình thành giá từ các cái nguồn đầu vào để cho các cái đơn vị kinh doanh cũng không thể để tăng giá lên nhiều nữa. Thì tôi hy vọng là bằng những cái công cụ như vậy thì chúng ta cũng sẽ chắc chắn cũng sẽ kiểm soát được một phần nào cái giá cả. Trả lời câu hỏi báo chí về việc thành phố có cân nhắc nhập khẩu thịt lợn từ nước ngoài để ổn định giá trong nước, đại diện Sở Công Thương cho rằng việc này rất.

trả lời câu hỏi báo chí về việc thành phố có cân nhắc nhập khẩu thị trường